Bất ngờ đột kích vào một quán karaoke ở ấp Phú Thạnh, thị trấn Mái Dầm, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hậu Giang phối hợp cùng công an huyện Châu Thành.
Đã bắt quả tang 20 đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Cụ thể vào khoảng 23 h 30 phút ngày 8 tháng 3, tại quán karaoke, lực lượng làm nhiệm vụ đã khống chế 22 đối tượng.
Trong đó có 6 nữ.
Tăng vật tạm giữ tại sàn phòng karaoke gồm chất bột màu trắng và chất bột xung quanh đĩa nghi là ma túy.
Cùng một số vật dụng dùng để sử dụng ma túy.
Kiểm tra xung quanh, cơ quan công an còn phát hiện thêm một viên nén cũng nghi là ma túy.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã rủ nhau thuê phòng karaoke để nhậu nhẹt, ca hát.
Rồi lấy ma túy đem theo để cùng nhau sử dụng thì bị bắt quả tăng.
Kết quả test nhanh có 20 người dương tính với chất ma túy và hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra.